Bên hành lang Quốc hội, vấn đề lựa chọn nhà đầu tư nào cho sân bay Long Thành được nhiều đại biểu quan tâm.
Các ý kiến cho rằng nhà đầu tư được lựa chọn ngoài việc làm tốt công tác phát triển kinh tế xã hội.
Kết nối với các cảng hàng không trong nước và quốc tế.
Thì phải đáp ứng được yêu cầu về môi trường và quốc phòng, an ninh.
Trên thực tế hiện nay là tất cả các sân bay của chúng ta hiện nay đều là sân bay lưỡng dụng.
Tức là phục vụ cho cả mục tiêu kinh tế, xã hội và kể cả quốc phòng an ninh.
Chính vì vậy, đây là một trong những cái mục tiêu mà tôi cho một yêu cầu là rất hết sức quan trọng.
Tôi cũng rất đồng tình cái việc là sẽ lựa chọn các nhà đầu tư trong nước có đủ năng lực để huy động vốn.
Đủ năng lực để quản lý khai thác vận hành có hiệu quả về kinh tế và đáp ứng yêu cầu an ninh quốc phòng.
Cái dự án đầu tư cái sân bay quốc tế Long Thành là một trong những dự án về vấn đề an ninh quốc phòng.
Cho nên nếu chúng ta có điều kiện để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trong nước.
Thực hiện các.
Cái chủ đầu tư này là rất là cần thiết.
Và đã đến lúc là chúng ta phải đẩy nhanh cái tiến độ xây dựng cái cụm cảng hàng không quốc tế sân bay Long Thành.
Bởi vì theo kế hoạch là chúng ta đến năm 2025 là chúng ta phải đưa cái giai đoạn 1 này đi vào cái khai thác.